2 ngày nỗ lực sau bão số 5, hôm nay ngày 1 tháng 11, Điện lực Phú Yên sẽ khôi phục hoàn toàn hệ thống lưới điện.
Bảo đảm cấp điện trở lại cho 100% khách hàng sử dụng an toàn.
Bão số 5 gió giật mạnh đã gây mất điện 32 suất tuyến, 1.948 trạm biến áp bị ảnh hưởng.
Và gần 60 cột điện bị gãy đổ, ảnh hưởng lớn đến đường dây 22 kV tại tỉnh Phú Yên.
Sản lượng điện bị mất gần 600.000 kwh.
Sự cố đã gây mất điện cho khoảng 40% khách hàng ở hầu hết các địa phương.
Để khắc phục khẩn cấp, từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11, Công ty Điện lực Phú Yên đã huy động tối đa lực lượng và phương tiện.
Gồm 200 kỹ sư và công nhân cùng hàng chục máy móc bảo đảm hoàn trả lưới điện trong ngày hôm nay mùng 1 tháng.
Hiện công ty cũng tuyên truyền đến người dân, đặc biệt là các khu dân cư trong vùng ngập lụt, trũng thấp có đường dây điện đi qua.
Cần đề phòng rò rỉ điện, đồng thời báo cáo kịp thời sự cố đến các chi nhánh điện ở 9 huyện, thị xã, thành phố để có hướng xử lý an toàn.
Nghiêm cấm mọi người tự ý tác động đến lưới điện gây ảnh hưởng đến tính mạng.